Tại Ninh Bình, kiểm tra hành chính quán karaoke Joy thuộc tổ 17 phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Do Nguyễn Ngọc Hưng ở xã Yên Đồng, huyện Yên Mô quản lý.
Cơ quan công an đã phát hiện nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện tại hai phòng hát có 16 thanh niên gồm 8 nam và 8 nữ.
Có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ ba viên ma túy tổng hợp dạng kẹo và 1,15 gram ketamin.
Cùng nhiều đồ vật dụng cụ sử dụng ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh kết quả, 16 đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy. Thưa quý vị, trong thời gian gần đây liên tiếp xảy ra những vụ án mạng do mâu thuẫn tình cảm tình ái, nhiều vụ án nghiêm trọng bắt nguồn từ chuyện ghen tuông.
Đã khiến cho dư luận không khỏi lo lắng. Hành vi gây thương tích cho người khác, cướp đi sinh mạng người khác, làm tổn hại chính bản thân mình hay bất cứ vì lý do gì cũng sẽ bị pháp luật trừng trị nghiêm minh. Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự. Khoảng 20 giờ. Thanh niên 30 tuổi bị bạn đồng hương dùng dao đâm đã tử vong.
Công an tp Thủ Đức vừa bắt giữ ba thanh niên liên quan đến vụ việc trên.
Ba người bị bắt giữ là Văn Tiến Thuận, Hồ Hậu, Nguyễn Văn Dũng, tất cả đều cùng quê Bình Định.
Trước đó vào đêm ngày 30 tháng 10, Thuận, Hậu, Dũng và một thanh niên đồng hương cùng nhậu.
Tại một quán trên đường Hoàng Diệu, phường Linh Chiểu, tp Thủ Đức.
Sau khi say xỉn, cả nhóm xảy ra mâu thuẫn do liên quan đến chuyện nợ nần tiền bạc.
Cả nhóm ra trước cửa một quán nhậu nói chuyện thì tiếp tục xích mích và Thuận dùng dao đâm vào người thanh niên này.
Chứng kiến vụ việc, người dân đã đưa nạn nhân bị đâm vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Nhưng nạn nhân không qua khỏi.
Thuận, Hậu và Dũng cũng nhanh chóng bị công an phường Linh Chiểu phối hợp cùng đội cảnh sát hình sự.
Công an tp Thủ Đức bắt giữ.
Liên quan đến vụ án tham mô tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu.
Vừa tiến hành mở rộng điều tra xảy ra.
Tại ubnd xã Căn Hồ, huyện Mường Tè ra quyết định khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Thị Hồng Nhung.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, nguyên là kế toán xã Can Hồ, huyện Mường Tè.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo kết quả điều tra xác định năm 2020, ubnd xã Can Hồ được ubnd huyện Mường Tè.
Giao triển khai thực hiện dự án hỗ trợ thuộc chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Với tổng mức đầu tư hơn 306 triệu đồng.
Trên cương vị là kế toán Ủy ban nhân dân xã Can Hồ, mặc dù biết dự án chưa triển khai thực hiện.
Chưa phát tiền hỗ trợ cho 82 hộ dân thuộc đối tượng thụ hưởng.
Nhưng do cần chứng tử để quyết toán dự án.
Nguyễn Thị Hồng Nhung đã lập một bộ hồ sơ khống, ký giả tên người nhận tiền trên danh sách.
Chi trả hỗ trợ để trình cấp có thẩm quyền quyết toán dự toán.
Hành vi của Nguyễn Thị Hồng Nhung đã gây thiệt hại ngân sách nhà nước với số tiền hơn 306 triệu.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Lý Trà Lối.
Chủ tịch ubnd xã Căn Hồ, huyện Mường Tè về tội tham mô tài sản.
Sáng nay ngày 1 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Vũ Xuân Tú.
Sinh năm 1978 về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Vào khoảng năm 2008, Tú đến tỉnh Bình Dương mua hai bằng tốt nghiệp đại học hệ chính quy.
Ngành răng hàm mặt và công nhận danh hiệu bác sĩ răng hàm mặt mang tên Vũ Xuân Tú tại Thanh Hóa.
Sau đó Tú sử dụng văn bằng chứng chỉ giả trên để được Sở Y tế Thanh Hóa cấp cho Tú chứng chỉ hành nghề.
Khám bệnh chữa bệnh chuyên khoa răng hàm mặt và làm răng hàm giả.
Vào ngày 15 tháng 10 năm 2021, Tú đến Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh An Giang.
Nộp hồ sơ thành lập công ty trách nhiệm hiệu hạn nha khoa công nghệ cao An Giang do Tú làm giám đốc.
Đồng thời cũng là bác sĩ chịu trách nhiệm về chuyên môn.
Vào ngày 4 tháng 5, đoàn thanh tra Sở Y tế tỉnh An Giang tiến hành thanh tra phòng khám nha khoa công nghệ cao An Giang.
Phát hiện Tú sử dụng văn bằng chứng chỉ giả.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phối hợp với một số đơn vị chức năng.
Và công an thị xã Ninh Hòa tổ chức kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Galaxy.
Ở thôn Thạch Thành, xã Ninh Quang, thị xã Ninh Hòa, phát hiện tại đây hàng chục đối tượng đang tổ chức sử dụng ma túy.
Thời điểm kiểm tra vào lúc 23 h ngày 30 tháng 10, cơ sở kinh doanh karaoke Galaxy đang hoạt động 6 phòng.
Có 42 khách và hai nhân viên. Kiểm tra 6 phòng này, các tổ công tác phát hiện nhiều loại ma túy.
Và một số dụng cụ dùng cho việc sử dụng ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, phát hiện 43 trên 44 người dương tính với các chất ma túy.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.

Động trước những diễn biến của tội phạm, lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh ngăn chặn các đường dây mua bán vận chuyển pháo. Ghi nhận sau của phóng viên thời sự. Một đường dây tàng trữ, vận chuyển pháo với số lượng rất lớn vừa bị lực lượng công an huyện Việt Yên.
Phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang triệt phá.
Thủ đoạn của các đối tượng trong đường dây này đó là pháo nổ được đóng gói vào các thùng bìa cắt tông.
Bên ngoài in nội dung thùng chứa hoa quả để che mắt lực lượng chức năng.
Tổng số pháo bị phát hiện thu giữ trong chuyên án này là hơn 6,4 tấn.
Cùng 4 bị can liên quan đã bị khởi tố về hành vi tàng trữ hàng cấm. Ngày 5 tháng 10 năm 2022 thì tôi có được anh Đồng và anh Tiến nhờ sang thuê xe nâng để vận chuyển pháo từ trên xe container xuống kho. Và trong số lượng pháo đấy thì tôi nhìn thấy là pháo đựng trong thùng bìa cắt tông và có in hình quả táo.
Có thể nói là cái hành vi hoạt động của các đối tượng buôn bán lần này thì nó rất tinh vi.
Khi mà phát hiện ra thì các cái thùng pháo được đóng trong cái thùng cát tông.
Được bao bọc ở phía ngoài là hình ảnh là táo có chữ của nước ngoài.
Thì chúng tôi xác định đây là một vụ án mà sẽ cần phải tập trung đấu tranh để.
Có thể tìm được tất cả các đối tượng liên quan, làm sao mà để đấu tranh triệt để.
Thời gian tới góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là chuẩn bị đến cái dịp Tết Nguyên đán trong cái Nguyên đán 2023 này.
Diễn biến các vụ mua bán vận chuyển pháo nổ trong thời gian qua cho thấy.
Tội phạm này hoạt động mạnh tại các địa bàn các tỉnh giáp biên giới Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Chúng hình thành những đường dây lôi kéo nhiều người tham gia vào hoạt động vận chuyển pháo.
Từ bên kia biên giới vào Việt Nam.
Ở địa bàn giáp danh, pháo được vận chuyển nhỏ lẻ qua đường mòn lối mở.
Hoặc với số lượng pháo lớn, chúng sẽ trà trộn vào hàng hóa tiêu dùng để làm thủ tục nhập khẩu.
Sau đó chúng tiếp tục sử dụng xe ô tô để vận chuyển pháo đưa đi tiêu thụ.
Tại nhiều các tỉnh thành khác trên cả nước.
Để triển khai thực hiện hiệu quả từ nay đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Thì ngay trong tháng 8 vừa rồi, chúng tôi đã có văn bản chỉ đạo.
Trung yêu cầu công an các địa phương phải xây dựng kế hoạch cụ thể.
Phối hợp với các lực lượng, trong đó đặc biệt là lực lượng biên phòng.
Lực lượng hải quan để ngăn chặn nguồn pháo ngay từ tuyến biên giới.
Không cho thẩm lậu ở Việt Nam, hạn chế tối đa cái hoạt động thẩm lậu pháo.
Và kịp thời phát hiện, bắt giữ ngay trên tuyến biên giới.
Ngoài ra, một thủ đoạn của các đối tượng khi tiêu thụ pháo nổ tại địa bàn trong nước.
Vừa bị cơ quan công an làm rõ, đó là chúng tự in nhãn mác pháo do Bộ Quốc phòng sản xuất.
Và dán lên các hộp pháo do nước ngoài sản xuất.
Sau đó chúng quảng cáo là pháo được phép lưu hành để bán cho người tiêu dùng.
Từ nay đến cuối năm, cùng với các biện pháp đấu tranh bóc gỡ các đường dây ổ nhóm mua bán.
Vận chuyển pháo nổ, lực lượng công an các đơn vị địa phương cũng đẩy mạnh tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Để từ đó góp phần ngăn những hệ lụy do pháo gây ra cho các gia đình và xã hội.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Ngày 24 tháng 10, tại quán cắt tóc gội đầu ở phố Nguyễn Gia Thiều.
Thành phố Bắc Ninh đã xảy ra vụ trọng án khiến hai nạn nhân gục tại chỗ.
Nghi phạm Phan Thanh Hoàng quê ở tỉnh Tuyên Quang dùng hung khí xông vào quán cắt tóc gội đầu.
Truy sát bạn gái cũ và người bạn trai mới.
Vụ việc khiến nạn nhân nữ tử vong, còn nạn nhân nam trong tình trạng nguy kịch.
Cũng trong ngày 24 tháng 10, một bạn gái sinh năm 1993 được phát hiện tử vong.
Tại nhà bạn trai tại xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Trên đầu có vết thương nghi đạn bắn.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định.
Bạn trai đã từng có một đời vợ, chính là nghi phạm nổ súng sát hại nạn nhân.
Và cách đây không lâu là vụ giết người tình dã man trên phố Hàng Bài, Hà Nội.
Rồi tự sát không thành cũng làm rúng động dư luận.
Hậu quả từ những phút ghen tuông mù quáng đã khiến người họ từng yêu thương ra đi mãi mãi.
Bản thân phải trả giá đắt cho hành động tàn bạo. Nhà Phật nó là cái tâm tham, đầu tiên là tâm tham, chứ không phải là yêu đương gì cả. Yêu là phải cho đi, yêu là phải vì người khác. Nhưng đây chỉ giữ lại cho mình, coi bạn tình như một vật sở hữu của mình. Và khi vật sở hữu đứng trước khả năng bị mất đi.
Trẻ cần hướng đến yêu và sống tích cực hơn, mỗi người phải học cách tự điều chỉnh cảm xúc, hành vi của chính mình.
Để vượt qua những áp lực, tránh để xảy ra những sự việc đau lòng bắt nguồn từ yêu đương, ghen tuông mù quáng.
Điều khiển xe ô tô gây tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Vi Văn Duy, trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, vừa bị tạm giữ hình sự.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 30 tháng 10, Văn Duy một mình điều khiển xe ô tô.
Con nhãn hiệu Toyota Vios di chuyển trên đường quốc lộ 4B.
Khi đến đoạn đường thuộc thôn Na Dương, phố 2, thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Thì gặp xe ô tô tải đi ngược chiều.
Do bị ánh đèn xe ngược chiều làm loa mắt nên Duy đánh lái sang phải.
Va chạm với một người phụ nữ đang dắt xe mô tô và hai người phụ nữ đứng cạnh xe.
Tiếp đó chiếc xe ô tô đâm vào gốc cây to cạnh đường rồi dừng lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến một người tử vong, hai người bị thương phải đi viện cấp cứu.
Sau khi sự việc xảy ra, Vi Văn Duy bỏ xe lại và đi bộ rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 31 tháng 10, Duy đến công an thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình trình diện.
Thưa quý vị, 10 tháng đầu năm 2022, trên địa bàn quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
An ninh trật tự được bảo đảm, không có tội phạm hoạt động theo kiểu băng nhóm.
Không có tụ điểm phức tạp về ma túy, cờ bạc.
Không xảy ra các vụ việc nghiêm trọng, góp phần tạo môi trường thuận lợi.
Phục vụ xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Tháng 8 năm 2022, Công an quận Đồ Sơn nhận được đơn trình báo của nhân dân.
Về vụ việc có dấu hiệu giữ người trái pháp luật trên địa bàn.
Qua điều tra, công an quận Đồ Sơn đã nhanh chóng xác minh ba đối tượng gồm Đặng Văn Dũng.
Bùi Thị Phương và Vũ Thị Hiền có hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Nạn nhân là cháu bé sinh năm 2020, chưa có giấy khai sinh, là con đẻ của Vũ Thị Hiền.
Cũng trong tháng 8 năm 2022, Công an quận Đồ Sơn phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy số 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phát hiện bắt quả tang Nguyễn Xuân Trường đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ trên người Trường được 15 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng 6,62 gram. Những cái khó khăn của ở Đồ Sơn này trong thời gian qua đó là cái sự hiểu biết pháp luật của người dân là chưa cao.
Các đối tượng bây giờ các thủ đoạn hết sức là tinh vi và có nhiều cái hành vi thủ đoạn để che giấu tội phạm của mình.
Bên cạnh đó là những đối tượng là ở tỉnh ngoài tới nên là cái việc mà nắm bắt về lý lịch rồi là di biến động các đối tượng là hết sức phức tạp.
Chủ động nắm chắc tình hình địa bàn để ra soát, xác định những vấn đề trọng điểm cần tập trung giải quyết.
Thời gian qua, các đội nghiệp vụ công an quận phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an phường.
Cùng với các ban ngành đoàn thể.
Làm tốt công tác tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Để người dân nâng cao tinh thần cảnh giác và có biện pháp phòng ngừa hiệu quả các loại tội phạm tệ nạn xã hội.